Thưa quý vị, việc hoạt động liên tục dưới ánh nắng trực tiếp cộng hưởng với nền nhiệt từ mặt đất.
Khiến cho các máy biến áp rơi vào tình trạng quá nhiệt.
Để hạn chế tình trạng máy biến áp phải cắt tải điện và bảo đảm việc truyền tải điện.
Nhiều đơn vị truyền tải điện đã áp dụng giải pháp làm mát cưỡng bức.
Giảm nhiệt độ cho các máy biến áp bằng hệ thống bơm tuần hoàn.
Để tìm hiểu rõ hơn về công nghệ này, mời quý vị theo dõi tiểu mục Sáng chế ứng dụng sau đây.
Trong những ngày nắng nóng đỉnh điểm, nhu cầu sử dụng điện của người dân đặc biệt tăng cao.
Theo số liệu từ Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia, cho đến những ngày cuối tháng 6 vừa qua.
Công suất tiêu thụ điện tại hệ thống điện toàn quốc đã đạt mức cao nhất từ trước đến nay với con số 38.300 MW.
Tại Hà Nội, chỉ riêng trong tháng 6 vừa qua, công suất tiêu thụ điện đã đạt đỉnh hơn 4.000 MW.
Theo dự báo, tới đây khi tình hình nắng nóng còn tiếp tục diễn biến kéo dài thì tình trạng hoạt động.
Và suy giảm hiệu suất của các thiết bị điện sẽ làm tăng nguy cơ về sự cố của các thiết bị truyền tải.
Hệ thống lưới điện dẫn đến có khả năng ảnh hưởng đến việc cung cấp điện cho hệ thống.

Thực tế này khiến áp lực cho hệ thống truyền tải điện càng trở nên nặng nề, đặc biệt là tại các trạm biến áp.
Việc hoạt động liên tục ở ngoài trời dưới ánh nắng trực tiếp và cộng hưởng với nền nhiệt hắt lại từ mặt đất.
Lại thêm áp lực từ công suất và cường độ cao khiến cho các máy biến áp rơi vào tình trạng quá nhiệt.
Để hạn chế tình trạng máy biến áp phải cắt điện, ngừng hoạt động và đảm bảo việc truyền tải điện.
Ổn định cho các đường dây, nhiều đơn vị truyền tải điện đã áp dụng giải pháp làm mát cưỡng bức.
Giảm nhiệt độ cho các máy biến áp bằng hệ thống bơm tuần hoàn.
Thứ nhất là theo cái điều kiện phụ tải tăng cao và thứ hai là theo cái điều kiện nhiệt độ trên máy.
Ví dụ đối với nhiệt độ trên mặt máy xảy ra đối với cuộn dây tầm 70 độ C là trạm yêu cầu anh em là tăng cường toàn bộ hệ thống làm mát của máy ép.
Hệ thống làm mát nội thân của máy thì đã có hệ thống làm mát bằng quạt gió. Rồi.
Bằng cái hệ thống bơm dầu, nhưng ngoài ra thì cũng yêu cầu anh em tăng cường thêm cái hệ thống làm mát bằng nước.
Để đảm bảo duy trì cái độ tản nhiệt của máy đảm bảo tốt.
Khi phụ tải nó lên khoảng tầm 80% công suất định mức để duy trì được nó thì không cho đột biến nữa.
Thì lúc đấy là sẽ cho hệ thống làm mát là vận hành để đảm bảo được giữ cái duy trì cái nền nhiệt.
Cái cơ bản nhất của vận hành máy áp đảm bảo ổn định là duy trì cái nền nhiệt ở trên cái máy là ổn định đấy.
Thì sẽ tăng được cái khả năng truyền tải điện.
Để thiết bị có thể duy.
Chỉ hoạt động hiệu quả, công nhân truyền tải điện sẽ làm mát máy biến áp bằng cách phun nước lên cánh tản nhiệt.
Việc này sẽ giúp hạ nhiệt độ của máy biến áp khẩn cấp.
Nước sẽ được đội ngũ kỹ thuật phun trực tiếp lên toàn bộ máy biến áp.
Làm mát cưỡng bức máy biến áp bằng hệ thống bơm tuần hoàn khi đưa vào áp dụng đã giúp giảm nhiệt độ của máy từ 7 đến 10 độ C.
Giải pháp không những giúp tăng tuổi thọ cho máy không bị tăng nhiệt độ cao đột biến.
Cũng như tăng khả năng truyền tải điện, mà còn duy trì điện áp lưới cung cấp ổn định, an toàn và liên tục.
Đối với hệ thống nước làm mát của BMF của trạm.
Thì sẽ thực hiện là nước chảy tuần hoàn và cái nước đấy sẽ được hút lên từ một cái bể chứa nước.
Và đối với trạm thì gọi là bể chứa dầu sự cố.
Khi mà vận hành nước và cái nước sẽ được phun vào tạo như là cái giàn mưa.
Phun vào cánh tản nhiệt để tạo cái nước nó chảy dòng xuống ra ngoài.
Như là cái trời mưa rơi xuống ấy, nước chạy thành dòng và thành như cái thác xuống.
Thì xung quanh cái khu vực máy biến áp đấy và thân máy đấy sẽ được một cái không khí nó mát mẻ.
Từ cái không khí mát mẻ đấy sẽ làm được cái thân máy nó ổn định hơn.
Cho đến thời điểm hiện tại, việc thực hiện song song các phương pháp làm mát.
Bao gồm cả thường xuyên lẫn các hoạt động cục bộ như phun nước làm mát.
Đang phát huy hiệu quả cao trong thực tế vận hành.
Điều này giúp hệ thống điện đảm bảo an toàn, ổn định để truyền tải công suất từ nhà máy điện tới các hộ tiêu thụ.
Giá về mặt hiệu quả thì cái nền nhiệt cái máy rất ổn định và cái phụ tải đưa ra.
Và cái chất lượng điện áp để anh em có thể được tăng giảm điện áp.
Và duy trì cái điện áp lưới là tương đối ổn định.
Hệ thống làm mát thì sẽ có tác dụng là tăng tuổi thọ cái máy bép.
Và ổn định vận hành của máy biến áp.
Cái điều kiện để cho cái hệ thống nền nhiệt xung quanh máy.
Và cái không khí xung quanh máy được giữ là ổn định.
Ở một cái nhiệt độ giới hạn cho phép của máy ép theo cái điều kiện của nhà sản xuất đưa ra.
Trong bối cảnh nắng nóng còn tiếp tục kéo dài và khắc nghiệt.
Nhằm đảm bảo cung cấp điện an toàn và liên tục, bên cạnh những biện pháp từ ngành điện.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cũng khuyến cáo các cơ quan công sở, nơi sản xuất và người dân.
Cần tiếp tục sử dụng điện an toàn và tiết kiệm.
Điều này sẽ giúp giảm thiểu nguy cơ quá tải cục bộ lưới điện.
Khi mà hệ thống truyền tải vốn đã và đang trong ngưỡng hoạt động rất cao.